Sau khi tiến hành tháo dỡ các nhà nổi, nhà thuyền sai phạm tại Hồ Tây, nhiều đoạn quanh khu vực này đã xuất hiện rác thải đóng thành tảng dày, trôi lềnh bềnh, biến đổi cả nước Hồ Tây sang màu đen thẫm, bốc mùi khó chịu.
Tình trạng này diễn ra đã lâu thế nhưng vẫn không được giải quyết dứt điểm.
Rác thải ngập ngụa, cỏ mọc um tùm và bốc mùi hôi thối. Đây là tình trạng sau khi Ủy ban Nhân dân quận Tây Hồ ra quân tháo dỡ, di rời toàn bộ số thuyền và nhà nổi hoạt động vi phạm.
Đây là một cái chủ trương rất tốt, nó được toàn dân ủng hộ. Mà cái đây là cái nguyện vọng của dân từ lâu rồi, quá ô nhiễm, cá chết các thứ là do cái này chứ đâu nữa.
Hiện hầu hết các sàn cứng, cầu dẫn, nhà nổi đã được cưỡng chế tháo dỡ. Tuy nhiên, sau cưỡng chế đoạn từ nhà số 2 đến số 10 đường Nguyễn Đình Thi lộ ra những bãi sình lầy, đây vốn là vị trí của các nhà nổi đã được di rời đi nơi khác.
Thuyền Hồ Tây là một cái cực kỳ là quan trọng vì là có cái này nó ô nhiễm môi trường vì hồ rất là bẩn. Bây giờ giải tỏa được cái này hồ trong sạch mà người dân rất là thích đi đường rất là thoải mái, không có mùi hôi thối.
Ngày xưa rất là hôi, bẩn thỉu, nhất là cái khu vực này cực kỳ bẩn.
Theo người dân, hiện tượng nước hồ đen ngòm, bốc mùi hôi thối không phải bây giờ mới xuất hiện mà đã có từ trước đó khi các nhà hàng này vừa hoạt động vừa xả rác thải ngay xuống lòng hồ.
Tuy nhiên đến nay chưa có một phương án nào đề xuất để xử lý dứt điểm.
Trước đó ở Hồ Tây có 6 đơn vị lắp đặt sàn cứng, cầu dẫn khung thép, đóng cọc cố định xuống lòng hồ mà không được cơ quan có thẩm quyền chấp nhận.
Theo dự kiến đến hết ngày 10 tháng 3, Hà Nội sẽ xử lý dứt điểm các công trình trái phép trên mặt Hồ Tây và từ đó tiến hành phương án cải tạo hồ.